Nhà cửa dành dụm gần như cả đời, nay bỗng chốc mất trắng, nỗi lo lắng về ngày mai ra sao luôn thường trực trong ánh mắt và suy nghĩ.
Với sự chung tay của cả nước, các nhà hảo tâm, cơ quan ban ngành ủng hộ, cuộc sống của người dân đang dần ổn định.
Mặc dù cơn lũ đã qua đi, thế nhưng điều làm người dân vẫn nhớ mãi trong mỗi câu chuyện kể.
Đó là giữa lúc gian nan hiểm nguy, phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ đã phát.
Huy sáng ngời, làm ấm lòng người dân vùng lũ.
Thượng tá Cao Đăng Cường và Đại úy Nguyễn Thành Trùng, cán bộ đồn biên phòng Yên Khương.
Đã không quản hy sinh thân mình để đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Vào đúng 5 giờ sáng ngày mùng 10 thì đồng chí Chủng và đồng chí Cao Đăng Cường, chính trị viên.
Đi dự cái hội nghị bắt đầu xuất phát từ đồn đi đến là đúng cái cuộc mà tôi nói chuyện cuối cùng với đồng chí Cao Đăng Cường.
Đúng là 15 giờ tôi có điện hỏi thăm đồng chí Cường.
Mà dưới thị trấn, dưới huyện Lang Chánh có mưa không.
Vì trên này hôm nay là thật sự mà đúng 15 giờ là mưa rất to.
Ở trên biên giới mưa rất to. Tôi có điện cho anh Cường, Cao Đăng Cường.
Bảo là anh ơi, trên biên giới đến giờ phút này là mưa to và tắc đường.
Thì anh lên thì các anh cũng phải xem xét thế nào lên.
18 giờ 56 phút.
Thì tôi mới ra thì tôi mới thấy thì hai đèn xe đi xuống.
Thì tôi cũng chưa biết là xe máy hay xe ô tô.
Thì tôi vẫy tay đừng có qua, nước sông nó to lắm.
Sau khi mà nhận được cái thông tin của người dân.
Thì đơn vị chúng tôi đã hội ý chỉ huy và phân công ra.
Ba tổ triển khai lực lượng xuống địa bàn gồm 30 anh em.
Là khẩn trương xuống địa bàn ngay.
Thì đã phối hợp với địa phương là chia làm 5 tổ.
Triển khai ngay trong đêm.
Sự hy sinh của các anh đối với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Yên Khương.
Là mất mát to lớn, là những đau buồn không thể quên.
Dẫu vẫn biết mọi thứ là vô thường.
Người chiến sĩ xác định coi sự hy sinh nhẹ tựa như tơ.
Là vinh quang cho Tổ quốc.
Nhưng sự ra đi của các anh đã để lại nỗi tiếc thương.
Trong lòng đồng đội và người dân vùng lũ.
Những bữa cơm chan đầy nước mưa và nước mắt.
Những chiếc lều tạm được người dân dựng lên.
Làm chỗ sinh hoạt cho các chiến sĩ trong công cuộc tìm kiếm đồng đội.
Càng làm ấm lên tình quân dân gắn bó thủy chung.
Bộ đội cần gì, người dân giúp.
Bộ đội chưa yêu cầu, người dân cũng tình nguyện.
Tôi rất là cũng.
Không biết nói gì.
Hơn ngoài lời đúng là cũng thương hai đồng chí.
Cũng như gia đình tôi bị mất thôi.
Tính chú Cường thì cũng được.
Sống tiếp xúc với dân thì cũng được.
Chú nó cũng hiền lành vui vẻ.
Mà cũng thấy cũng hay hỏi chào.
Anh Trụng thì mới về thì tôi cũng gặp một hai lần thôi.
Nhưng mà nói với đồng chí Cường.
Chỉ về đây cũng lâu.
Anh em cũng cảm xúc làm việc với bà con nhân dân.
Và đi sinh hoạt và tâm đắc với bà con nhân dân.
Cũng nhiều cái tâm đắc mà sâu sắc với bà con.
Họ là họp xã viên.
Đồng chí nhắc nhở bà con làm khắc phục điểm khó khăn.
Và làm khắc phục thì nó làm phát triển nền kinh tế.
Bền vững của khu vực biên giới của chúng ta.
Đồng chí nó rõ quan điểm thế.
Đập tràn Bản Bôn là nơi ghi dấu sự hy sinh của hai đồng đội.
Trong lòng người chiến sĩ ấy dường như trùng lại.
Ánh mắt nhìn xa xăm vào không gian vô định.
Như đang cố hình dung xem lần cuối đồng đội mình.
Ở đâu.
Những nỗ lực tìm kiếm vẫn chưa có được kết quả cuối cùng.
Luôn là nỗi day dứt.
Một người đồng đội của các anh vẫn chưa trở về.
Con đường quốc lộ chạy về hướng thị xã Sầm Sơn ngày hôm nay.
Dường như trở nên dài hơn.
Bởi hôm nay, những người chiến sĩ này.
Không phải đến nhà đồng đội của anh để thăm hỏi.
Mà đến để chia sẻ sự mất mát to lớn.
Với gia đình đồng đội của mình.
Chị Hạnh, vợ anh cùng mẹ chồng.
Con gái, con trai vẫn chưa nguôi nỗi niềm thương nhớ.
Cuộc đời binh nghiệp của anh ở đơn vị nhiều hơn ở nhà.
Nhưng lúc anh ở nhà mãi mãi.
Cũng là lúc anh không còn nữa.
Thượng tá Cao Đăng Cường và Đại úy Nguyễn Thành Chủng lúc ấy.
Đang họp chỉ đạo tại huyện Lang Chánh.
Về triển khai công tác cứu hộ cứu nạn nhân dân trong mưa lũ.
Mọi thứ dường như trở thành định mệnh.
Trong cơn mưa tầm tã của buổi chiều biên giới ấy.
Bố con đã hy sinh vì cái trận lũ này.
Và con cũng rất yêu thương bố con. Là cũng giống như một người anh hùng trong lòng của con. Dự định thì anh thì cũng thật ra thì cũng chỉ có cái dự định của anh là vào dịp Tết là anh xin nghỉ phép rồi đưa cháu đi mổ cận, rồi nghỉ phép ở nhà để vì cũng lâu rồi, một năm rồi để không nghỉ.
Thì anh cũng là lâu lắm rồi cũng không có đưa gia đình đi chơi hay đi đâu cả. Anh chị cưới nhau từ năm 1997, năm nay tròn 20 năm. Nhẫn cưới vẫn chưa mua, bởi ngày ấy hai bên gia đình còn khó khăn quá. Sau này, lúc anh muốn mua nhẫn cho chị thì cũng.
Không được nữa. Anh đã mãi mãi ra đi không trở về. Lời hứa đưa con.